Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức mà chúng tôi mới cập nhật. Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản chính thức yêu cầu trường Đại học Kinh doanh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Công nghệ Hà Nội dừng ngay việc sử dụng, lưu hành, khẩn trương thu hồi các giáo trình tài liệu có nội dung ảnh hưởng đến quốc phòng an ninh quốc gia, lợi ích cộng đồng hoặc có nội dung xuyên tạc lịch sử, ảnh hưởng xấu đến văn hóa, đạo đức, thuần phong mỹ tục và đoàn kết các dân tộc Việt Nam, hòa bình, an ninh thế giới hoặc có nội dung truyền bá tôn giáo. Bộ Giáo dục Đào tạo yêu cầu nhà trường khẩn trương làm rõ sai phạm của các cá nhân, đơn vị có liên quan và có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật. Ngày 5 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố đối tượng trong vụ giết chủ cai thầu xây dựng tại xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được bảo lãnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối tượng bị khởi tố là Đinh Thị Then, sinh năm 1989, trú tại thôn Cáp, xã Hồng Dụ, Ninh Giang, làm nghề thu mua sắt vụn.
Trước đó, Then có mâu thuẫn với anh Bùi Ngọc Thành sinh năm 1979, trú tại thôn Vĩnh Xuyên, xã Vĩnh Hòa, Ninh Giang.
Là chủ cai thầu xây dựng.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 24 tháng 10, Then đi xe máy mang theo con dao gọt hoa quả đến nhà anh Thành để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi lời qua tiếng lại, Then đã dùng dao đâm ba nhát vào người anh Thành, khiến anh tử vong sau đó.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai vụ án đối với bị cáo Bế Văn Núi.
Sinh năm 1991, trú tại xã Hồng Quang, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, khoảng 22 h ngày bảy tháng 5 năm 2000.
Bế Văn Núi đã cầm dao đến nhà anh Bế Văn Tú, sinh năm 1994, trú cùng địa phương.
Chém một phát vào vùng đầu cổ bên trái của anh Tú gây thương tích 99.
Quá trình điều tra xác định, chỉ vì Núi nghi ngờ không có căn cứ về việc Tú có quan hệ tình cảm lén lút với vợ của mình.
Và lấy trộm cánh cửa gỗ. Cùng với việc bực tức về việc bị Tú chặn xe.
Nên Núi đã chém anh Tú gây thương tích nặng. Hội đồng.
Xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bế Văn Núi mức án 20 năm tù giam.
Dự kiến sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Nguyễn Hữu Linh.
Cựu Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Trước đó, tại tòa sơ thẩm, ông Linh bị Tòa án Nhân dân quận 4 tuyên án 18 tháng tù về tội danh trên.
Sau đó bị cáo này nộp đơn kháng cáo ngay tại tòa.
Ông Nguyễn Hữu Linh bị truy tố về hành vi dâm ô với bé gái trong thang máy.
Tại trung cư Galaxy, quận 4 vào tối ngày 1 tháng 4 năm nay.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm này sẽ tiếp tục được xét xử kín.
Tại Quảng Trị hiện có trên 4.600 ca mắc sốt xuất huyết, tăng hơn gấp 8 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong số trên, thành phố Đông Hà, huyện Triệu Phong và huyện Hướng Hóa là những địa phương có nhiều ca mắc sốt huyết nhất.
Hiện ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã tăng cường giám sát các ổ.
Dịch sốt xuất huyết, phun hóa chất diệt loang quăng bọ gậy để dịch không lan rộng.
Các địa phương tuyên truyền nâng cao nhận thức người dân và cùng tham gia phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Ngành đường sắt cho biết hiện vẫn còn nhiều vé tàu Tết từ ga Sài Gòn và ga Hà Nội.
Cụ thể còn hơn 116.000 chỗ từ ga Sài Gòn và hơn 77.000 chỗ từ ga Hà Nội đến các ga phía Nam vào thời điểm sau Tết.
Tuy nhiên, ngành đường sắt cũng khuyến cáo số chỗ còn lại sẽ có thay đổi.
Do hành khách đặt giữ chỗ mà không thanh toán hoặc trả lại vé.
Vì vậy, hành khách có nhu cầu đi tàu Tết cần thường xuyên truy cập các website bán vé tàu trực tuyến.
Hoặc đến các nhà ga, các điểm bán vé để cập nhật thông tin.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.